Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 37 độ, độ ẩm phổ biến từ 55 đến 70%.
Nên cảm giác rất oi nóng. Nhưng sang đến ngày hôm nay, thời tiết tại đây có sự chuyển biến, trời.
Nhiều mây hơn, nắng nóng suy giảm. Từ chiều tối và đêm hôm nay, do ảnh hưởng của quá trình hội tụ gió.
Nên mưa rông tăng lên diện giải rác, cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, đi kèm với tố lốc và gió.
Giật mạnh. Do mưa tăng nên nền nhiệt cũng giảm đáng kể, ngày đêm giao động từ 23 đến 34 độ. Những.
Cơn mưa rào và dông xuất hiện chủ yếu ở khu vực Bắc Bộ, còn các tỉnh Trung Bộ thì ngày mai vẫn.
Ít mưa và nắng nhiều, trời nắng, có nơi nắng nóng, còn duy trì suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào.
Đến Phú Yên trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 34 đến 37 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có mưa rông nhiều hơn, giúp nền nhiệt độ trưa chiều.
Chỉ ở trong ngưỡng là 32 ba mươi năm độ. Gió mùa Tây Nam đang có xu hướng mạnh dần nên mưa rông tại cả Tây.
Nguyên và Nam Bộ cũng gia tăng cả về diện và lượng. Thời gian mưa đến sớm hơn trong ngày. Trong mưa rông.
Cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh. Về nhiệt độ, nền nhiệt tại cả hai khu vực chưa.
Có nhiều biến đổi. Ở Tây Nguyên, ngày đêm giao động từ 20 đến 32 độ, còn Nam Bộ là từ 24 đến 34 độ. Đến với
Thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió.
Nhẹ, nhiệt độ từ 27 đến 33 độ. Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa trên 10.
Km, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, đêm mạnh dần lên cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Hà Nội có mưa rào và rông, ngày có nắng gián đoạn, cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 26 đến 30.